Tin bão trên Biển Đông.
Sáng nay ngày 16 tháng 10, bão Sarika đã vượt qua đảo Luzon, đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 7 năm 2015.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 250 km về phía biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão trên vùng biển phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 16, 17.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8 đến cấp 12.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 13, 14, giật cấp 16, 17.
Biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.